Nam bắt đầu rót vốn vào VCCorp kể từ năm 2007 với tư cách cổ đông lớn. Tuy nhiên, đến năm 2018, nhóm cổ đông IDG cho biết đã nhận thấy có các dấu hiệu bất thường, sai phạm và vi phạm trong bộ máy quản lý của tập đoàn này.
Về việc cung cấp thông tin giải trình trong hội đồng quản trị và đại hội cổ đông bất thường.
Nhằm làm rõ các vấn đề về kiện toàn bộ máy quản lý cùng các nội dung khác trong chương trình họp.
Nhưng VCCorp đã không hợp tác và nhiều lần biện minh các lý do để không cung cấp hồ sơ.
Nên IDG cho rằng có dấu hiệu bất thường trong kiện toàn nhân sự và che giấu sai phạm quản lý tài chính tại doanh nghiệp này.
Công ty cổ phần thương mại dịch vụ cổng vàng Golden Gate vừa công bố mua lại toàn bộ lô trái phiếu trị giá hơn 493 tỷ đồng trước hạn.
Đây là lô trái phiếu phát hành năm 2021 có kỳ hạn 3 năm với lãi suất cố định 11,5% mỗi năm.
Đáng chú ý, không chỉ mua lại trái phiếu trước hạn, Golden Gate mới đây còn gây chú ý với mục tiêu doanh thu hợp nhất năm 2022.
Tăng gấp đôi lên 7.002 tỷ đồng, lợi nhuận sau thuế kỳ vọng đạt 375 tỷ đồng.
trong khi năm hai nghìn hai mươi hai
Tỷ đồng. Động thái này diễn ra trong bối cảnh ngành ăn uống F&B được cho là hồi phục mạnh và tiếp đà tăng trưởng trước đại dịch.
Song song, công ty cũng vừa chào đón thêm cổ đông ngoại.
Trước đó, Golden Gate cũng công bố chiến lược nâng tổng số nhà hàng từ khoảng 400 nhà hàng hiện tại.
Lên con số trên 1.000 trong vài năm tới, hướng tới doanh thu 1 tỷ USD.
Tuy nhiên, dù tăng trưởng mạnh mẽ, song việc mở rộng quy mô của Golden Gate cũng gặp nhiều khó khăn.
Khi tỷ suất lợi nhuận trên doanh thu công ty giảm rõ rệt qua từng năm.
Theo kế hoạch năm 2022.
Biên lãi sau thuế chỉ còn 5,5%, tương đương phân nửa con số mà người cầm cương chia sẻ.
Trong một phỏng vấn gần đây là 10%.
Trong phiên giao dịch 16 tháng 9, giá vàng thế giới tiếp tục lao dốc không phanh.
Khi chỉ còn 1.661 đô la Mỹ mỗi ounce, tương đương 47,7 triệu đồng mỗi lượng.
Đây cũng là mức thấp nhất trong 2 năm rưỡi qua khi nhà đầu tư vẫn lo ngại về lạm phát cao kéo dài.
Giá vàng thế giới giảm mạnh xuống còn 1.666 USD trên một ao, mất 30 USD sau một ngày.
Tương đương với mức 47,7 triệu đồng một lượng, chưa bao gồm thuế phí.
Trước đó, trong đầu phiên 15 tháng 9 trên thị trường quốc tế.
Kim loại quý đã giảm hơn 2% xuống 1.659,47 USD trên.
Một ounce. Đây là mức thấp nhất kể từ tháng 4 năm 2022 của kim loại quý.
Ngược lại với giá vàng, chỉ số USD Index ổn định trên mức đỉnh.
Và lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ kỳ hạn 10 năm đang đạt khoảng.
3,44% là nguyên nhân trực tiếp đẩy giá vàng rớt sâu.
trong nước ngày mười sáu tháng chín
9, giá vàng đã giảm từ 200 đến 300 nghìn đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC giảm 250.000 đồng.
Mua vào còn 65,7 triệu đồng một lượng và bán ra 66,5 triệu đồng một lượng.
Hiện giá vàng SJC vẫn đang cao hơn 18 triệu đồng mỗi lượng so với giá vàng quốc tế.
Căng thẳng giá năng lượng có phần dịu bớt trong tháng qua.
Nhưng chi phí logistics vẫn ở mức cao.
Thực tế này khiến doanh nghiệp xuất nhập khẩu phải đối mặt với sức ép giá cả.
Trong đó đáng lo ngại nhất là.
Tác động tiêu cực đến hiệu quả kinh doanh, giảm sức cạnh tranh của hàng Việt trên trường quốc tế.
Sau khi tháo gỡ giãn cách xã hội.
Giá trị xuất khẩu quý tư năm 2021 đã tăng từ 20 đến 30% đối với doanh nghiệp này.
Tuy nhiên, doanh nghiệp xuất khẩu các mặt hàng rau củ quả, trái cây cũng chia sẻ.
Hiện nay chi phí logistics đang đè nặng.
Bởi hàng nông sản không thể di chuyển được bằng biển mà chủ yếu bằng đường hàng không.
Giá sản phẩm vì vậy cũng tăng nhẹ lên mức 10% so với thời điểm trước dịch Covid-19. Đang trên chiều hướng giảm. Như năm ngoái là chúng ta là một container từ đây qua Mỹ là khoảng 16 17 ngàn, thì hiện nay là nó còn khoảng 8 đến 9 ngàn, là coi như là đó, nên nó bù qua những cái sự tăng về xăng dầu và về các nguyên vật tư đầu vào, nên cái giá thì cũng tương đối ổn định. Nhưng so với thời kỳ trước dịch thì cái giá tất nhiên là nó đã.
Trước khi bị tác động bởi các chính sách chống dịch Covid-19.
Cước vận chuyển tàu biển chỉ khoảng từ 1.000 đến 3.000 đô la Mỹ mỗi container.
Sau đó đã tăng lên mức 10.000 usd mỗi container.
Và hiện tại là từ 14 đến 15 ngàn đô la Mỹ mỗi container 40 feet.
Hay giá cước vận chuyển hàng hóa từ châu Á đi Mỹ là khoảng từ 1 đến 1,8 đô la Mỹ một kg.
Nhưng hiện nay đã lên mức từ 17 đến 18 đô la Mỹ một kg.
Theo tính toán của Hiệp hội Logistics Việt Nam, năm 2021.
Chi phí logistics vẫn chiếm khoảng 16,8 giá trị hàng hóa Việt Nam.
Trong khi mức chi phí này trên thế giới hiện chỉ khoảng 10.
Sau khi là cái chiến tranh.
Ukraine với Nga xảy ra thì cái tình hình nguyên liệu xăng dầu tăng rất là cao.
Thì từ đó là tác động về cái chi phí vận chuyển.
Chính chi phí vận chuyển đã tác động trực tiếp đến là những cái nguyên phụ liệu và nguyên liệu sản xuất.
Cũng như cả công dân hiện nay cũng khó khăn.
Tại khi ai cũng đi là phải đi lại.
Cho nên là tác động mạnh về cái chi phí sản xuất của mình.
Hiện nay bình quân cái chi phí sản xuất là tăng từ cả
Nếu chúng ta muốn bán được hàng thì chúng ta nếu không tăng giá được.
Thì dĩ nhiên làm cho doanh nghiệp sẽ không có lãi mà khả năng lỗ nữa.
Còn nếu tăng giá thì cũng khó tìm được là khách hàng mua hàng.
Chi phí logistics của Việt Nam cao hơn nhiều so với mặt bằng chung trên thế giới.
Khiến cho chi phí hàng hóa của Việt Nam tăng theo.
Làm mất lợi thế cạnh tranh so với các nước trong khu vực châu Á.
Bộ Công Thương cũng từng thẳng thắn nhìn nhận.
Mức tăng giá năng lượng nói chung và nhiên liệu nói riêng là yếu tố khách quan.
Một số công cụ hỗ trợ về tài chính, về quỹ bình ổn.
Có thể giảm nhiệt trong ngắn hạn đối với áp lực này.
Nhưng về lâu dài, doanh nghiệp vẫn phải tập trung cao độ vào chất lượng sản phẩm.
Bám sát các quy chuẩn chất lượng tại các thị trường xuất khẩu để giữ vị thế cạnh tranh. Tất cả những cái đầu vào là từ nguyên vật liệu, nhân công rồi các khoản dịch vụ nó đều tăng có hợp lý.
Tăng theo kiểu là té nước theo mưa, ăn theo thì nó làm cho đội giá thành lên, và khi giá thành tăng lên thì nó sẽ làm cho cái giá cả bán ra của doanh nghiệp sẽ phải tăng lên để bù đắp lại, và như vậy thì cái tính cạnh tranh sẽ rất là khó.
Đó là cái vấn đề thứ nhất.
Cái thứ hai là các doanh nghiệp mà sẽ rất khó tiêu thụ sản phẩm.
Bởi vì khi mà giá thành tăng lên á.
Mà trong khi cái túi tiền của người dân từ trong dịch và sau dịch.
Vẫn chưa có cái mức độ để tăng thêm cái doanh thu cho họ, tăng thêm cái thu nhập.
Thì họ rất khó để mà tiêu xài những cái mặt hàng mà bị giá cả độn lên.
Và cái thứ ba, nó tạo ra cả một cái tiền lệ xấu.
Tạo ra cả một cái hệ sinh thái bị lạm phát nó ăn mòn.
Thì nó sẽ làm cho cái hệ thống sản xuất kinh doanh và lưu thông hàng hóa.
Và kể cả tiền tệ nó bị đình trệ.
Nó làm khó khăn cho doanh nghiệp rất nhiều.
Qua khảo sát nhanh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết có sự gia tăng về doanh thu.
Nhưng điểm đáng quan ngại là mức độ tăng về chi phí của doanh nghiệp.
Đặc biệt là chi phí logistics trong quý 2 năm 2022.
So với quý liền trước và cùng kỳ năm ngoái.
Đang ở mức cao hơn so với mức độ tăng về doanh thu trong quý 2.
đây cũng là thách thức doanh nghiệp vẫn tiếp tục quan ngại
Trong quý 3 năm 2022 cũng như trong quý cuối năm.
Khi chỉ số chi phí của doanh nghiệp vẫn neo ở mức cao.
Kim ngạch xuất khẩu của ngành nhựa cao su Việt Nam đạt trên chục tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Nhưng do phụ thuộc gần như hoàn toàn vào nguồn nguyên liệu nhập khẩu.
Nên sản phẩm rơi vào cảnh tụt hậu.
Trong bối cảnh Việt Nam đang có nhiều lợi thế từ các hiệp định thương mại tự do.
Thì ngành nhựa cao su cần phải có sự thay đổi trong tư duy lẫn công nghệ sản xuất.
Để từ đó có thể nâng cao khả năng cạnh tranh, nâng giá trị sản phẩm.
8 tháng đầu năm 2022, tổng giá trị xuất khẩu của ngành nhựa cao su đạt trên 4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng đến 70% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó, Mỹ nhập khẩu sản phẩm nhựa từ Việt Nam trị giá gần 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 68,6%, chiếm 37,47% tổng kim ngạch xuất khẩu sản phẩm nhựa.
Đứng thứ hai là Nhật Bản, đạt 696,9 triệu.
Đô la Mỹ, khu vực ASEAN đạt 575 triệu đô la Mỹ, thị trường EU.
Đạt 557,7 triệu đô la Mỹ.
Nếu nhìn vào con số tăng trưởng này, có thể gây lầm tưởng về việc ngành này.
Đang có những bước phát triển nhảy vọt.
Nhu cầu sử dụng sản phẩm nhựa cao su trong nước tăng cao.
Nhưng tỷ lệ hấp thu sản phẩm nội địa vẫn thấp.
Thì có thể nói sự phát triển của ngành nhựa cao su chưa được như kỳ vọng. Ví dụ.
Như TTI họ đang cần rất nhiều cái bạc nhựa, nhưng mà trong cái đơn hàng tổng cộng của họ là 100 món đi, thì Thiên Long chỉ đáp ứng được khoảng 20 món là cao thôi, còn lại 80 món còn lại.
Thiên Long cần liên kết với các đơn vị khác để hỗ trợ TTI trong việc cung ứng này.
Hạn chế lớn nhất khiến ngành nhựa cao su chưa thực sự bứt tốc trong thời gian qua.
Là chưa tự chủ được nguồn nguyên liệu.
Theo Bộ Công Thương, từ 75 80% nguyên liệu và phụ liệu đầu vào phải nhập khẩu.
Do nguồn cung trong nước hạn chế.
Với riêng doanh nghiệp nhựa, nguồn cung nguyên liệu nhựa tái sinh.
Và công nghiệp hỗ trợ ngành nhựa chưa phát triển.
Doanh nghiệp không tự chủ được nguyên liệu đầu vào.
Chi phí cho nguyên liệu chiếm tỷ trọng cao nhất trong cơ cấu chi phí của ngành.
Tình trạng này dẫn đến việc các doanh nghiệp nhựa phải duy trì tồn kho nguyên liệu lớn.
Để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh không bị gián đoạn.
Gần đây thì Việt Nam mình nổi lên như một cái trung tâm sản xuất mới của châu Á.
Đặc biệt là ngành nhựa cao su nó nằm trong cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Chuỗi sản xuất như vậy thì rất là nhiều tiềm năng.
Chúng ta có cái lợi thế, thứ nhất là lợi thế về cái nguồn nhân công lao động.
Nhất là trẻ và trong và rất là đông đảo.
Thứ hai là mình có cái lợi thế về mặt địa chính trị, vị trí địa lý.
Về logistics và các cái hiệp định thương mại cũng như là các cái chính sách của nhà nước hỗ trợ rất là nhiều.
Tuy nhiên thì APCO nhận thấy có một yếu tố rất là quan trọng không kém.
Đó là về phần công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Thì nó là một cái yếu tố then chốt giúp cho các cái doanh nghiệp không những mà có thể làm tăng cái khả năng cạnh tranh.
Tại thời điểm hiện tại mà giúp cho họ thành công trong cái tương lai lâu dài hơn.
Có nhiều mặt hàng chúng ta sử dụng cái nguyên liệu trong nước không có, chúng ta phải nhập khẩu và cái việc sản xuất chúng ta chưa đáp ứng cái quy định để được ưu đãi. Thì mức độ ưu đãi thực tế của Việt Nam rất thấp. Cho Bộ Công Thương thống kê thì có những cái thị trường có.

Để ngành này thực sự phát triển bền vững.
Các bộ ngành liên quan cần có những chính sách hỗ trợ thiết thực.
Cụ thể cần phân vai quy hoạch vùng nguyên liệu.
Kiểm soát các cam kết sau khi thu hút FDI.
Gắn hỗ trợ FDI với các cam kết về chuyển giao công nghệ cho doanh nghiệp nội địa.
Bố trí quỹ đất cho ngành nhựa cao su kỹ thuật, xây dựng các chung cư nhà xưởng.
Miễn giảm thuế nhập khẩu nguyên liệu phục vụ sản xuất công nghiệp hỗ trợ như hạt nhựa, phụ gia.
Bên cạnh đó, phát huy vai trò hiệp hội hội ngành nghề trong liên kết doanh nghiệp.
Khuyến khích doanh nghiệp sử dụng các sản phẩm của nhau.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.